Bất động sản công nghiệp được ví như một miếng bánh lớn, ngon nhưng không phải dễ tranh phần.
Để thành công trong đầu tư bất động sản công nghiệp, cần phải tìm hiểu kỹ càng về nhu cầu thị trường và điều kiện thuận lợi tại địa điểm dự định đầu tư.
Bởi vì các khu công nghiệp, ngoài yếu tố mặt bằng, các yếu tố về cơ sở hạ tầng giao thông, đường, cầu cảng sẽ tác động rất lớn đến sự thu hút của các nhà đầu tư.
Chính bởi vậy, để nâng cao giá trị, thu hút khách hàng cho các khu công nghiệp, dịch vụ logistics cũng đang được chú trọng tại Việt Nam.
Đây là một tổ hợp dịch vụ hậu cần quan trọng phục vụ cho cả dây chuyền sản xuất và xuất hàng đến các điểm tiêu thụ như nhà xưởng, kho bãi, kho ngoại quan, kho lạnh tích hợp, vận chuyển.
Giá trị cho thuê kho bãi, nhà xưởng được nâng cao với các khu công nghiệp được xây dựng gần cảng, thuận lợi giao thông, có hạ tầng viễn thông tốt.
Về chuyện để phát triển một khu công nghiệp chuyên nghiệp thì đường xuống cảng thế nào, kết nối nó với lại sân bay thế nào.
Kết nối nó với các khu công nghiệp.
Khác thế nào? Bởi vì là cũng có những khu công nghiệp hỗ trợ. Để khu công nghiệp hỗ trợ nó phải kết nối với khu công nghiệp sản xuất.
Thế thì kết nối như thế nào chẳng hạn để cho cái logistics nó bị trả phí ít nhất.
Tất cả những cái đó thì chúng ta ít bàn, chúng ta ít bàn.
Mà chủ yếu là đúng là mà nói là chủ yếu là chúng ta lo là đất đai như thế nào.
Ở khu vực nào cho nó vừa rẻ, rồi khu vực nào thì nó lại chiếm được cái điều kiện thuận lợi hiện nay về đường giao thông.
Rồi về cấp điện, cấp nước, vân vân.
Tính đến đồng nghĩa với việc là họ phải chú ý đầu tư nhiều hơn vào các cái khâu phát triển hạ tầng.
Về kỹ thuật như là xử lý nước thải, xử lý hoặc xử lý về không khí thải ra môi trường.
Cũng như là xử lý tiếng ồn.
Có nghĩa đồng nghĩa với việc là họ sẽ phải làm sao đấy cũng yêu cầu đặt ra đối với cả khách thuê luôn.
Có nghĩa khách thuê họ cũng phải có những cái đáp ứng những cái tiêu chí như thế.
Thì họ mới được vào những cái khu công nghiệp như vậy. Thì thành thử nó sẽ tạo ra một cái môi trường trách nhiệm chung của tất cả các bên.
Rõ ràng vấn đề quan trọng đang đặt ra cho việc phát triển các khu công nghiệp, khu chế xuất đó là bảo vệ môi trường, xử lý nước thải.
Việt Nam đang đưa ra những tiêu chuẩn nghiêm ngặt hơn trong việc phát triển khu công nghiệp.
Điều này vừa để tăng sức hấp dẫn, vừa để tránh tình trạng nhà đầu tư thuê đất ngoài khu công nghiệp.
Không phải với mục tiêu phát triển cơ sở sản xuất mà kỳ vọng sinh lợi từ việc đầu tư bất động sản.
Nhưng mà tôi cho ở đây xuất hiện hai vấn đề.
Một là cái điều kiện thuận lợi của nước ta để tạo cho các nhà đầu tư có điều kiện thuận lợi nhất về hạ tầng.
Cái điều thứ hai nữa là hàng rào kỹ thuật nào về mặt môi trường để đầu tư đó không ảnh hưởng tới việc làm xấu môi trường của nước ta.
Hai việc đó chúng ta phải đặt ra.
Hai cái đó thì đều cái.
Một cái là cung ứng dịch vụ cho các cái khu công nghiệp đó sao cho thuận lợi nhất, nhà đầu tư trả phí rẻ nhất.
Nhưng đồng thời là cái điều mà chúng ta cần làm là hàng rào kỹ thuật về môi trường như thế nào.
Phát triển khu công nghiệp được xác định phải theo hệ thống liên hoàn dựa vào cơ sở phát triển công nghiệp quốc gia.
Không phát triển xen lẫn khu dân cư trên diện tích đất nông nghiệp có năng suất ổn định.
Để đáp ứng được yêu cầu khi tham gia vào sân chơi chung của khu vực và thế giới, doanh nghiệp tham gia phát triển bất động sản công nghiệp cần có những bước đi bài bản.
Sự chuẩn bị kỹ lưỡng bởi các doanh nghiệp FDI rất hồ hởi khi đến một thị trường mới, nhưng họ cũng sẽ cân nhắc rất thận trọng trong quyết định đầu tư.
Kinh tế bổ ích và lý thú. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.